Sau gần 2 năm tiến hành các biện pháp khắc phục để giữ toàn vẹn cho di tích thành nhà Hồ.
Các vết nứt vỡ tại mái vòm phía nam thuộc khu di sản văn hóa thế giới này hiện đã được tu sửa.
Thành nhà Hồ được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 2011.
Trải qua hơn 600 năm tính từ khi được xây dựng, mái vòm cổng phía nam có khối đá nứt vỡ tạo thành khe hở khoảng 5 cm.
Trước thực trạng này, Quỹ Bảo tồn Văn hóa của Đại sứ quán Mỹ đã tài trợ 92.500 đô la Mỹ để thực hiện tu sửa.
Tại buổi khánh thành, phía Đại sứ quán Mỹ bày tỏ sự ấn tượng về giá trị lịch sử, văn hóa, kiến trúc độc đáo của di sản văn hóa thế giới thành nhà Hồ.
Cũng cho rằng dự án tu sửa lần này không chỉ gìn giữ được giá trị văn hóa lịch sử của nhân loại.
Mà qua đó còn góp phần khẳng định quan hệ đối tác giữa hai nước trong 25 năm qua.